Ngô Công Trường về tội cướp tài sản, đối tượng Trương Thanh Tùng và Đỗ Anh Tuấn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó tại khu đất trống gần ký túc xá sinh viên thuộc phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Hai đối tượng Thái và Trường đã dùng dao nhọn uy hiếp và cướp xe đạp điện của một học sinh trên đường đi học về.
Sau khi thực hiện chót lọt vụ cướp, hai đối tượng trên đã đưa cho Trương Thanh Tùng và Đỗ Anh Tuấn mang chiếc xe đi tiêu thụ để lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng trong vụ án đều bỏ học, lang thang, chơi bời tụ tập và sử dụng ma túy đá.
Lực lượng công an đã thu giữ một xe đạp điện, một dao nhọn liên quan đến vụ việc.
Chiều qua, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Gồm Hồ Văn Thôi và Phạm Ngọc Sơn về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào tối ngày 14 tháng 3, trong lúc chở nhau trên đường.
Đã thực hiện vụ cướp.
Thoại của một phụ nữ điều khiển xe máy chạy cùng chiều.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng đã va chạm với hai xe máy chạy ngược chiều.
Thì bị người dân bắt giữ, giao cho công an cùng tang vật.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Cần Thơ đã bắt quả tang 24 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với đội hình sự Công an quận Cái Răng.
Đã tiến hành bao vây bắt giữ 24 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống thuộc khu vực Thạnh Hòa, phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 con gà, gần 40 triệu đồng, 20 điện thoại di động và 10 xe máy.
Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An vừa phát hiện một nhóm đối tượng.
Vận chuyển 20.600 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
5 giờ 30 phút ngày 15 tháng 3 năm 2016, một số đối tượng vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Thuộc địa bàn ấp 3, xã Mỹ Quý Đông, huyện Đức Huệ.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng này đã bỏ chạy và giấu hàng hóa.
Tang vật vào các bụi cây bờ ruộng.
Lực lượng chống buôn lậu công an huyện Đức Huệ đã bắt giữ 20.600 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Hiệu Jet, Hero và Coach.
Tang vật đang được công an huyện Đức Huệ tạm giữ để điều tra làm rõ.
Và đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm qua, đại diện Công an thành phố Bến Tre đã trao giấy khen của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho tập thể đội phòng chống trộm cắp cướp giật xã Nhân Thạnh, thành phố Bến Tre.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào ngày 4 tháng 1 năm 2016, nhận được tin báo của bị hại.
Đội phòng chống trộm cắp cướp giật xã Nhơn Hạnh đã nhanh chóng phối hợp.
Với lực lượng công an bắt giữ Trần Minh Mẫn khi vừa lấy trộm chiếc xe máy đang trên đường tẩu thoát.
Mặc dù mới được thành lập chưa đầy 6 tháng nhưng đội phòng chống trộm cắp cướp giật.
Đã hỗ trợ lực lượng công an xã tham gia truy bắt thành công 3 vụ trộm cắp xảy ra trên địa bàn.
Là hoạt động được tổ chức định kỳ 2 năm một lần, tức là vào các năm chẵn.
Với nhiều các nghi lễ truyền thống mang đậm bản sắc văn hóa của cộng đồng các dân tộc trên địa bàn huyện.
Góp phần quảng bá tiềm năng du lịch Buôn Đôn với du khách trong và ngoài nước.
Vâng, và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những hình ảnh.
Trong chuỗi hoạt động lễ hội văn hóa đua voi truyền thống vừa diễn ra.
Tại vùng đất huyền thoại Buôn Đôn của tỉnh Đắk Lắk.
Với sự tích cực triển khai công tác bảo vệ của lực lượng công an.
Đã góp phần cho một lễ hội bình yên và an toàn.
Lễ hội này lâu nay do huyện Buôn Đôn tổ chức 2 năm một lần vào dịp tháng 3.
Là mùa con ong đi lấy mật ở núi rừng Tây Nguyên.
Năm nay lễ hội diễn ra trong gần 3 ngày, từ ngày 12 đến sáng ngày 14 tháng 3.
Với nhiều hoạt động đậm bản sắc văn hóa truyền thống của 18 dân tộc.
Ở vùng đất gắn với huyền thoại săn bắt và thuần dưỡng voi rừng này.
Mặc dù tiết trời nắng nóng khô hạn gây khó chịu cho đàn voi và du khách.
Còn địa hình đồi dốc, sông suối, nơi diễn ra các hoạt động lễ hội thì khá.

Nhờ có phương án bảo vệ, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Nên lực lượng công an các xã lân cận và công an huyện Buôn Đôn.
Cùng một số đơn vị chức năng đã góp phần bảo vệ an toàn bình yên cho các hoạt động lễ hội.
Lễ hội văn hóa truyền thống các dân tộc huyện Buôn Đôn là 2 năm tổ chức một lần.
Một phần cũng để nâng cao cái giữ vững cái truyền thống các dân tộc của Việt Nam nói chung.
Và dân tộc các dân tộc huyện Buôn Đôn nói riêng.
Đối với lực lượng công an huyện Buôn Đôn.
Đảm bảo về cái việc góp phần cho cái huyện chúng ta phát triển được nền du lịch.
Cũng như văn hóa các dân tộc, đảm bảo cho cái nhân dân vui chơi an toàn.
Một phần cũng đảm bảo cho các khách du lịch đến để lại một cái ấn tượng tốt đẹp lễ hội Buôn Đôn lần này.
Cũng một phần là giúp cho cái lễ hội này thành công tốt đẹp để giữ vững cái truyền thống văn hóa.
Và cũng như là giúp cho cái việc phát triển về du lịch của Buôn Đôn cũng như của tỉnh nhà.
Lễ hội voi gắn với văn hóa truyền thống các dân tộc là nét bản sắc độc đáo riêng có ở Buôn Đôn.
Những chuỗi hoạt động như thế này không chỉ để bảo tồn những giá trị văn hóa truyền thống đậm chất Tây Nguyên.
Mà còn góp phần thu hút khách đến tham quan du lịch nhằm giúp cho huyện nhà bớt khó khăn và thúc đẩy phát triển.
Đối với lực lượng công an các xã và công an huyện Buôn Đôn, trong mỗi dịp diễn ra lễ hội như thế này.
Họ không chỉ đến để làm nhiệm vụ bảo vệ.
Mà còn tham gia với tư cách là một phần chủ thể có trách nhiệm gìn giữ không gian văn hóa voi.
Và những giá trị văn hóa đặc sắc của vùng đất huyền thoại này.
Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, trưởng ban chỉ đạo nhà nước về chương trình hành động quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Gọi tắt là Ban Chỉ đạo 504, đồng ý thành lập nhóm đối tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh tại Việt Nam.
Mục tiêu tổng quát của nhóm đối tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Là vận động và phối hợp tài trợ quốc tế nhằm hỗ trợ thực hiện hiệu quả chương trình 504.
Mục tiêu cụ thể nhằm đối thoại để tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau về chính sách, kế hoạch và giải pháp thực hiện chương trình 504.
Vận động và phối hợp tài trợ quốc tế để nâng cao hiệu quả và quản lý sử dụng tài trợ cho chương trình 504.
Chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm quản lý và thực hiện các hoạt động khắc phục hậu quả bom mìn.
Nâng cao vị thế và tăng cường vai trò của Việt Nam trong lĩnh vực khắc phục hậu quả bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Trong khuôn khổ hợp tác khu vực và quốc tế, tham vấn về kỹ thuật với các đối tác khu vực và quốc tế để khắc phục hậu quả bom mìn.
Thời gian gần đây, một số người dân khi phát hiện bom đạn đã tự ý tháo gỡ lấy thuốc nổ để làm mìn tự chế đánh cá, dẫn đến nổ và gây thương tích nặng.
Phóng sự sau đây ghi nhận tại tỉnh Gia Lai một lần nữa cảnh báo về sự nguy hiểm từ việc tàng trữ, sử dụng.
Vũ khí, vật liệu nổ.
Sau 10 ngày nhập viện, được đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Quân y 211 tận tình cứu chữa.
Anh Dương Đình Phương, 29 tuổi, ở xã Ia Púc, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, dần bình phục.
Anh Phương cho biết, trước đó trong lúc làm rẫy, anh nhặt được một đầu đạn mang về cất sau vườn nhà.
Đến ngày 4 tháng 3 năm 2016, anh Phương mang đầu đạn đến xưởng cơ khí của anh Cao Xuân Hiền.
Ở xã Iapuk cắt để lấy vỏ chế tạo dụng cụ lao động và lấy thuốc nổ.
Trong lúc chờ anh Hiển dùng máy cắt thì anh Phương dùng xà beng đập vào phần cuối đầu đạn dẫn đến phát nổ.
Anh Phương bị gãy xương cẳng chân và đa chấn thương ở hai chân.
Một khúc thế này người ta cưa, người ta lấy thuốc đi đâu rồi á. Em cũng không thể ngờ được cái vỏ nó mà cũng nổ.
Những trường hợp như thế này thường để lại.
Hậu quả lớn nhất là gây một cái vết thương hoại tử nhiễm trùng kéo dài và gây ra cái viêm xương tủy xương.
Và lại là gây cho cái tình trạng bệnh nhân suy kiệt đấy, do cái tổn thương.
Sau chiến tranh, Gia Lai là một trong những địa phương hiện có nhiều loại vũ khí vật liệu nổ còn sót lại trong lòng đất.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Lực lượng công an cần làm tốt.
Hơn nữa cái vai trò tham mưu nòng cốt, đặc biệt cần cái sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong các tuyên truyền các quy định của pháp luật, làm sao để người dân hiểu được các hành vi sản xuất.
Tàng trữ, mua bán, chế tác các cái vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nhất là sử dụng súng tự chế, các hành vi đào bới bom mìn, tháo dỡ thuốc nổ, đem bán phế liệu.
Là các hành vi mà pháp luật nghiêm cấm.
Được biết, mỗi năm phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với công an các đơn vị địa phương, vận động quần chúng nhân dân giao nộp hơn 1.000 loại vũ khí vật liệu nổ, súng tự chế.
Qua đó góp phần hạn chế thấp nhất các vụ việc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ xảy ra.
Cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Thì mọi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật.
Không tàng trữ sử dụng các loại vũ khí vật liệu nổ, tránh xảy ra những vụ việc đau lòng.
Chuyển sang một số thông tin về y tế.
Sau khi được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk cách ly tích cực điều trị.
Hiện sức khỏe của bệnh nhi Lý Anh Phước, 5 tháng tuổi, ở xã Cư San, huyện Mật Rắc của tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị mắc bệnh não mô cầu đang tiến triển tốt.
Bé Lý Anh Phước được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Đắk Lắk vào ngày 8 tháng 3 trong.
Tình trạng sốt cao, được chẩn đoán nhiễm trùng huyết mô cầu.
Kết quả xét nghiệm ngày 11 tháng 3 cho thấy bé Phước dương tính với vi khuẩn gây bệnh viêm não mô cầu.
Đến sáng ngày 15 tháng 3, bé Phước đã tỉnh táo, ngưng thở bằng oxy, mạch đập rõ, thở đều, bú tốt, hạt ban xuất huyết giảm dần.
Dù sức khỏe bệnh nhi Lý Anh Phước đã tiến triển tốt, song bé vẫn cần tiếp tục được cách ly và theo dõi trong từ 4 đến 12 ngày tới.
Ngay sau khi phát hiện ca nhiễm bệnh não mô cầu đầu tiên, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã có công văn khẩn chỉ đạo các địa phương tăng cường công tác phòng chống bệnh não mô cầu, tập trung khoanh vùng xử lý ổ dịch bằng hóa chất.
Vào đầu tháng 4 năm 2016, Quảng Ngãi sẽ triển khai chiến dịch tiêm vaccine sởi rubella trên quy mô toàn tỉnh cho các em từ 16 đến 17 tuổi.
Để đảm bảo số lượng các em được tiêm.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi và các huyện đã phối hợp với các trường học và chính quyền địa phương thực hiện các bước giả soát cũng như chốt danh sách trẻ trong độ tuổi.
Học sinh thuộc hai khối lớp là 11 và 12 của trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Quảng Ngãi đã được nhân viên y tế thông tin về chiến dịch tiêm vaccine sởi rubella vào đầu tháng 4 tới.
Theo quy định, các em được tiêm lần này có độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Các em trong độ tuổi tiêm chủng phải khai báo rõ ràng thông tin cá nhân.
các bệnh bẩm sinh và tình trạng sức khỏe hiện tại để cán bộ y tế nắm rõ. Rà soát trong cái độ tuổi của từng lớp thì các em khối 10 là các em đã tiêm ở huyện rồi, còn lại là khối 11, khối 12 thì nằm trong cái độ tuổi đó cũng được 50.
Các em đã ngoài có tuổi mà tiêm chủng, nhà trường tiến hành lập danh sách, giáo viên chủ nhiệm cái chú vào đó là báo với y tế phường. Đối với các em trong cộng đồng, cán bộ y tế thôn, tổ phối hợp với chính quyền địa phương.
Xuống tận gia đình để lấy thông tin cá nhân, chốt danh sách, không để sót bất cứ em nào.
Trẻ những vùng biển thì đi làm ăn xa nên là phải trạm y tế là phải kết hợp với các ban ngành đoàn thể của đơn vị để chốt cái đối tượng đó, đảm bảo phải được tiêm 100% đối tượng trên địa bàn mình.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh tiến hành ra soát lại các điểm tiêm chủng, kiểm tra các thiết bị, dụng cụ phục vụ tiêm chủng để đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Riêng nguồn vaccine, dự kiến vào cuối tháng 3, trung tâm sẽ nhập về trên 60.000 liều, đảm bảo phục vụ cho chiến dịch lần này.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh cũng đã chuẩn bị các cái hệ thống dây chuyền lạnh, đặc biệt các cái tủ lạnh mà để đựng các loại vaccine này.
Đồng thời củng cố hệ thống dây chuyền lạnh ở tuyến huyện để nhanh chóng mà chúng ta xây dựng kế hoạch cấp phát cái lượng vaccine này về cho tuyến huyện để triển khai cái chiến dịch kịp thời.
Theo kế hoạch.
Các điểm tiêm sẽ được bố trí tại 183 trạm y tế xã và trên 700 điểm tại các trường học.
Số lượng các em trong độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi được tiêm lần này là trên 50.000 em.
Dự kiến chương trình tiêm chủng sẽ kết thúc vào cuối tháng 5 năm.
Và với sức trẻ, lòng nhiệt huyết của mình, các đoàn viên thanh niên luôn có mặt.
Trong các hoạt động tình nguyện, đóng góp cho xã hội, cho cộng đồng, đặc biệt là trong các hoạt động thiện nguyện.
Vâng, và nhằm có những giúp đỡ thiết thực cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn thanh niên quận 10 đã có ý tưởng thành lập mô hình nhóm xe ôm tình nguyện tại các cổng bệnh viện trên địa bàn quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Quận 10, thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn tập trung nhiều bệnh viện chuyên khoa lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian gần đây, tại những khu vực này, người dân khá bất ngờ khi trước cổng bệnh viện có hàng chục thanh niên mặc chiếc áo màu xanh tình nguyện.
Sẵn sàng làm xe ôm miễn phí cho người già neo đơn, hoàn cảnh khó khăn và người khuyết tật không có phương tiện đi lại.
Không chỉ nhận chở khách ở những điểm gần bệnh viện, mà cả những quận huyện ngoại thành cách xa gần 20 km, các bạn cũng chở khách đến tận nhà miễn phí.
Theo em thì thanh niên ngày nay ngoài cái việc học tập để mà phát triển bản thân thì.
Mình cũng nên dành một chút thời gian rảnh của mình ra để mà tham gia các hoạt động thiện nguyện, tình nguyện ở địa phương.
Giống như là đội hình xe ôm tình nguyện ở đây.
Mình chỉ cần bỏ ra một chút thời gian rảnh của mình thì mà mình đã giúp đỡ được cho rất nhiều người, rất nhiều bệnh nhân ở đây đó là.
Các cô chú lớn tuổi thì khi mà họ khám bệnh ra, họ nhận được sự giúp đỡ của mình.
Thì họ rất là vui và cái niềm vui đó là khiến.
Cho họ cảm thấy khỏe hơn.
Khi mà ở quận đoàn có đề cập đến là sẽ có một cái đội xe ôm tình nguyện đến để hỗ trợ những bệnh nhân đến với bệnh viện.
Thì thật sự là tôi với cương vị là bí thư chi đoàn, khi mà thông tin đến cho cấp ủy, ban lãnh đạo.
Thì cấp ủy ban lãnh đạo của bệnh viện rất là ủng hộ.
Và tôi thấy là cái chương trình mà đội xe ôm tình nguyện này rất là tốt và hiệu quả.
Thiết thực với lại người dân, đặc biệt là những người bệnh, già và neo đơn.
Không có người nhà đi lại khó khăn.
Khi mới thực hiện mô hình, đội xe ôm tình nguyện này đã gặp phải khó khăn lớn là cánh xe ôm trước cổng bệnh viện thường hăm dọa.
Vì cho rằng các bạn đang giành khách của họ.
Phải nhờ đến chính quyền địa phương, ban giám đốc các bệnh viện can thiệp.
Đồng thời giải thích cho các tài xế xe ôm cụ thể về mục đích giúp đỡ người già, người khuyết tật.
Nhờ vậy mà mô hình mới phát triển được như hiện nay. Tôi.
Sáng sớm.
Tôi đi bộ.
Đi bộ lên tới đây thì không có tốn tiền.
Còn trưa như vậy 9, 10 giờ gì đó gặp cái đoàn xe ôm ở quận 10 này gặp đi không có tốn tiền.
Và cũng tốt.
Thành ra tôi cũng đỡ.
tôi cũng tiết kiệm được để xài việc khác

Đội hình xe ôm tình nguyện là một hoạt động thiết thực, phát huy được tinh thần xung kích, tình nguyện của đoàn viên, thanh niên.
Trong thời gian tới, quận đoàn quận 10 sẽ cố gắng kết nối nhiều bệnh viện.
Và phòng khám đa khoa trên địa bàn quận hơn nữa.
Để những chuyến xe ấm áp tình người này càng lan tỏa sức mạnh rộng rãi hơn.

trong hậu viên trường đất của thành phố hà tây
Thưa quý vị, vòng chung kết cuộc thi Tài năng và nhan sắc Hoa hậu Việt Nam năm 2000.
Sẽ được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào cuối tháng 8.
Qua 28 năm phát triển cùng 14 hoa hậu đăng quang.
Hoa hậu Việt Nam đã trở thành cuộc thi sắc đẹp có truyền thống lâu dài, uy tín.
Năm nay, vòng chung kết cuộc thi Hoa hậu Việt Nam trở lại với thành phố Hồ Chí Minh.
Và có thêm giải thưởng mới Người đẹp nhân ái.
Theo đó, khoảng 40 thí sinh vào chung kết.
Mỗi thí sinh sẽ đảm nhận một dự án từ thiện.
Chịu trách nhiệm trình bày ý nghĩa và trực tiếp triển khai dự án.
Ban tổ chức cũng quyết định dành 500 triệu đồng tặng quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Dự kiến vòng sơ khảo và chung khảo phía Nam diễn ra vào nửa đầu tháng 7.
Tại phía Bắc là vào trung tuần tháng 7.
Vào ngày 27 tháng 8 sẽ là đêm chung kết Hoa hậu Việt Nam 2016 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh nhà thơ, nhà văn hóa lớn Xuân Diệu.
Vào sáng ngày hôm qua, ngày 15 tháng 3 tại Hà Nội.
Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Phát huy Văn hóa Dân tộc.
Kết hợp với Hội đồng Hương Bình Định tại miền Bắc.
Tổ chức hội thảo khoa học Xuân Diệu với văn hóa dân tộc.
Hội thảo đã nhận được 16 bản tham luận từ các nhà văn, nhà thơ.
Nhà nghiên cứu nổi tiếng trong nước.
Tất cả đều thống nhất ở điểm chung, đó là Xuân Diệu là một nghệ sĩ lớn.
Một nhà văn hóa dân tộc.
Sự nghiệp sáng tác của ông gồm 15 tập thơ với 1.000 trang thơ.
Đó là di sản văn hóa dân tộc đặc biệt.
Là đóng góp lớn lao cho nền văn hóa dân tộc nước nhà.
Không những thế, Xuân Diệu còn có hàng vạn trang sách viết phê bình.
Tiểu luận và bút ký, tất cả đều có giá trị rất cao.
Riêng về thơ của ông, nếu đọc kỹ chúng ta sẽ nhận rõ tâm hồn của ông là tâm hồn dân tộc.
Thi pháp thơ của ông là thi pháp thơ dân gian, dân tộc và luôn gắn kết với văn hóa dân tộc.
Hội thảo một lần nữa là dịp để những người yêu thơ chi hoàn thuế giá trị gia tăng.
Theo quy định của pháp luật.
Nhưng lái xe vẫn tiếp tục đưa hối lộ với số tiền là 1 triệu đồng để bỏ qua lỗi vi phạm.
Và ngay sau đó đã bị lực lượng công an lập biên bản về hành vi đưa hối lộ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Hòa Bình, nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Khiến 3 người thiệt mạng và 23 người bị thương trên đèo Thung Khe.
Ban đầu sơ bộ xác định là do xe bồn chở dầu mất lái, chiếm đường xe khách chạy ngược chiều dẫn đến tai nạn.
Theo đó, xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 15C.
Do Dương Ngọc Tuấn trú tại 6/7 Phạm Minh Đức, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng điều khiển.
Kéo theo rơ móc bồn 15R 7365 chở nhựa đường đi hướng Hà Nội Sơn La.
Khi đến địa điểm trên thì đâm vào xe ô tô khách Hyundai biển kiểm soát 27B 00104 loại 29 chỗ ngồi.
Do Lê Trường Giang chú tổ 21 phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên điều khiển ngược chiều.
Trên xe có 28 hành khách.
Sau va chạm.
Hai xe ô tô lật ngang trên quốc lộ, nhựa đường trong xe bồn 15R 07365 đổ tràn ra đường, bén lửa, làm hai xe ô tô bốc cháy.
Hậu quả làm 3 người tử vong tại chỗ, 23 người bị thương, được đưa đi cấp cứu ban đầu tại bệnh viện huyện Mai Châu và bệnh viện huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Trong số các nạn nhân có hai người bị thương nhẹ nên đã ra viện ngay, số còn lại được phân loại băng bó vết thương, chụp chiếu.
Hầu hết các nạn nhân bị bỏng do lửa, nhựa đường hoặc đa chấn thương, gãy tay chân.
Hai xe sau va chạm hỏng hoàn toàn, giao thông trên quốc lộ 6 qua đây bị ách tắc.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã dập tắt đám cháy.
Đến 22 h 45 phút cùng ngày, giao thông trên tuyến đã được trở lại hoạt động bình thường.
Tối ngày 14 tháng 3, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã có công điện khẩn yêu cầu khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Phó Thủ tướng gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Biểu dương chính quyền tỉnh Hòa Bình, huyện Mai Châu đã khẩn trương xử lý, khắc phục hậu quả, đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu.
Yêu cầu trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Hòa Bình khẩn trương chỉ đạo ngành y tế tỉnh tập trung lực lượng, bác sĩ, thuốc men để cứu chữa nạn nhân.
Thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân, đồng thời khẩn trương xác định danh tính nạn nhân tử vong, cho người nhà nạn nhân tiếp nhận và làm thủ tục an táng, sớm thông xe quốc lộ 6, khu vực xảy ra tai nạn.
Thông tin về vụ tai nạn hy hữu xảy ra khi đang đi bộ, nguyên nhân xuất phát từ bia rượu, chỉ vì quá chén coi thường tính mạng của chính mình đã khiến một người tử vong hết sức thương tâm.
Vụ việc xảy ra vào chiều qua trên hương lộ 3 đoạn qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai người đàn ông trong lúc đi bộ trên lòng đường đã có hành động đùa giỡn xô đẩy nhau khiến một người ngã xuống đường và bị xe tải cán tử vong.
Theo người dân địa phương, khoảng 15 giờ, hai người đàn ông có biểu hiện say xỉn đi ra từ quán nhậu trên đường Hương Lộ 3, vừa đi trên lòng đường, cả hai đùa giỡn xô đẩy nhau.
Khi đến trước địa chỉ số 449 thì cả hai ngã xuống đường. Đúng lúc này, xe tải biển số 51C 05916 chạy tới đã không xử lý kịp.
Hậu quả là một trong hai người đàn ông đã bị bánh xe.

Như vậy, vụ tai nạn thương tâm là điều đã được cảnh báo trước, chỉ vì quá chén, vì có những hành động đùa giỡn, coi thường tính mạng mà hai người đàn ông trên phải bừng tỉnh.
Ngoài ra, theo quan sát của phóng viên, Hương lộ 3 đoạn qua hiện trường vụ tai nạn rất chật hẹp, đông phương tiện nhưng lại không có vỉa hè cho người đi bộ.
Trong đó, ở đây xảy ra tình trạng lấn chiếm lòng lề đường. Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến tai nạn gia tăng mà chính quyền sở tại cần phải xem xét lại.
Tai nạn giao thông luôn có thể xảy ra bất cứ lúc nào, không chỉ do nguyên nhân khách quan mà còn do sự chủ quan sơ suất của mỗi người.
Chỉ một giây coi thường tính mạng của chính mình và người khác cũng sẽ dẫn đến những hậu quả, nỗi đau khôn cùng cho nhiều gia đình và xã hội.
Chứng kiến và chia sẻ với nỗi đau của những gia đình mất đi người thân do tai nạn giao thông, từ đó nhắc nhở chúng ta cách tốt nhất để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Đó là mỗi người khi tham gia giao thông phải chấp hành nghiêm pháp luật về an toàn giao thông vì sự an toàn của chính mình và cộng đồng.
Đã gần 3 năm nay, nỗi đau, sự mất mát chưa dần vơi đi trong suy nghĩ của người phụ nữ này.
Bởi cùng một lúc, bà đã mất đi người con trai và con dâu do tai nạn giao thông.
Và cũng chính thời gian đó, công việc của người cha, người mẹ đều do bà đảm nhiệm.
Đó là nuôi nấng chăm sóc hai đứa cháu nội khi chúng còn quá nhỏ.
Làm sao ba cháu.
Cố nuôi các cháu cho nó lớn lên, nó trưởng thành như mọi người.
Các cháu nó thiệt thòi, bố mẹ không có ai biết là thiệt thòi lắm rồi.
Nhưng mà bà thì cũng cố gắng làm sao để cho cháu nó lớn lên, nó khôn ngoan như người khác thôi.
Còn chả làm được cái gì, đói no thì cũng phải chịu.
Mặc dù đã gần 80 tuổi, ở cái tuổi mà nhiều người được nghỉ ngơi, được con cháu chăm sóc.
Nhưng đã 12 năm qua, ông Diệp Vĩnh Thanh hàng ngày vẫn phải chăm sóc, tắm giặt cho anh Diệp Vĩnh Tường.
Con trai ông không may mắn bị tai nạn giao thông khi bị cướp giật.
Bản thân tôi thì cũng năm nay cũng yếu, càng yếu càng nhiều.
Thế bây giờ cứ mỗi một lúc tắm lại phải dựng.
Đấy, em mới ra xe. Cái này yếu không ra xe, phải hai người khinh.
Thế còn ra rừng rất khó.
Bởi vì bây giờ còn hai bà già.
Bây giờ thì biết không mất thế nào.
Hơn nữa trước mắt để các cấp trên thì có cái để ý cho.
Và bản thân gia đình thì hơi hơi khó khăn.
Gia đình bà Liễu, ông Thanh chỉ là một trong rất nhiều hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đang phải chịu hậu quả do tai nạn giao thông để lại.
Từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra gần 200 vụ.
Tử vong 100 người, bị thương 150 người.
Con số này cho thấy tai nạn giao thông đã để lại hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Có nhiều trường hợp là tai nạn xảy ra thì gia đình mất người thân.
Có những trường hợp ấy thì tai nạn xảy ra để lại những cái thương tích rồi cái thương tật suốt đời.
Con cái thì bơ vơ.
Đối với xã hội thì cái tai nạn giao thông xảy ra trên đường đã gây mất trật tự về an toàn giao thông.
Tai nạn giao thông thì để lại những cái hệ lụy.
Và cái hậu quả là hết sức là nguy hiểm và cái hậu quả nặng nề đối với gia đình, đối với xã hội và đối với cả bản thân người gây ra tai nạn giao thông. Thời gian vẫn trôi, nhưng nỗi đau khó có thể nguôi ngoai.
Và để nỗi đau ấy không trở thành sự ám ảnh đối với mỗi người, mỗi gia đình.
Thì chúng ta, những người tham gia giao thông hàng ngày.
Nên chấp hành đúng pháp luật về an toàn giao thông.
Cũng như các quy định về giao thông.
Đường bộ để đảm bảo an toàn tính mạng cho chính mình.
Cũng như hạn chế các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
Tỷ đồng là tổng mức đầu tư dự án đường cao tốc Dầu Giây Phan Thiết.
Đi qua 4 địa phận của tỉnh Đồng Nai với chiều dài 100 cây số trên toàn tuyến.